Việc quản lý hướng dẫn người dân sử dụng nguồn vốn vay đúng mục đích.
Chương trình cho vay nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn thông qua hệ thống ngân hàng chính sách xã hội.
Đã và đang giúp nhiều hộ dân của huyện vùng cao, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Cải tạo nâng cấp, xây mới các công trình nước sạch, công trình vệ sinh.
Theo tiêu chuẩn quốc gia về nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Góp phần giúp người dân nâng cao chất lượng cuộc sống. Trước đây khi chưa xây dựng.
Sau khi đầu tư xây dựng công trình vệ sinh đạt chuẩn, được sử dụng nước hợp vệ sinh, người dân trong xã giảm bớt nỗi lo bệnh tật từ nguồn nước. Trong quá trình được sử dụng cái vốn vay này thì rất là tốt, bởi vì cái chỗ mà cái hỗ trợ lãi suất thì nó cũng thuận tiện, nó cũng hợp lý với bà con nhân dân. Hùng Mỹ là xã thuộc chương trình 135 còn nhiều khó khăn của huyện Chiêm Hóa.
Xã có trên 1.370 hộ dân, trong đó trên 80% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhờ lãnh đạo xã phối hợp với ngân hàng chính sách nên đời sống của bà con thay đổi rõ rệt hơn.
Ngân hàng Chính sách là người bạn đồng hành đối với bà con nhân dân miền núi.
Có nguồn vốn ngân hàng để tiếp cận thì là bà con dễ vay, lãi suất thấp.
Mà sử dụng cũng dễ hoàn thủ tục vay cũng dễ.
Phát triển kinh tế, đặc biệt là phát triển về chăn nuôi này, trâu bò này, rồi là công trình nước sạch.
Từ đầu năm 2020 đến nay, gần 1.100 hộ dân ở huyện Chiêm Hóa được tiếp cận chương trình cho vay nước sạch.
Và vệ sinh môi trường của Ngân hàng Chính sách Xã hội, trung bình 20 triệu một hộ, với tổng dư nợ đạt trên 19 tỷ đồng.
Với các cái xã mà trên cái lộ trình xây dựng nông thôn mới, chúng tôi sẽ rà soát nhu cầu vay vốn của bà con.
Sau đó là chuẩn bị vốn đáp ứng đầy đủ nhu cầu vốn vay của các hộ vay để góp phần vào cái việc xây dựng nông thôn mới trên địa bàn toàn huyện.
Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh tỉnh Tuyên Quang hiện đang triển khai 18 chương trình tín dụng với tổng dư nợ trên 2.900 tỷ đồng.
Những nguồn tín dụng này đã và đang hỗ trợ hàng ngàn hộ nghèo và các đối tượng chính sách ở Tuyên Quang xóa đói giảm nghèo.
Dần ổn định và nâng cao chất lượng cuộc sống.